Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Báo Nhân dân, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Đài Truyền hình Việt Nam, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức gặp mặt tuyên dương thương binh nặng tiêu biểu toàn quốc năm 2000.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Dự buổi lễ có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, các bộ ban ngành trung ương, địa phương cùng hơn 500 đại biểu thương binh.
Nặng tiêu biểu toàn quốc, đại diện cho hơn 12.000 thương binh nặng và 9,2 triệu thương binh trong cả nước. Đây là sự kiện quan trọng của đất nước nằm trong tổng thể các hoạt động sôi nổi đang diễn ra trên khắp cả nước kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, đồng thời cũng là cuộc gặp mặt đặc biệt nhất từ trước đến nay dành cho những đồng chí thương binh nặng, biểu thị trách nhiệm cao cả, nghĩa tình sâu nặng, sự quan tâm sâu sắc của Đảng, Nhà nước, quân và dân cả nước đối với các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ và người có công với cách mạng. Các đồng chí thương
Cùng gia đình, các cơ sở nuôi dưỡng, điều dưỡng đều có chung một ý chí, một nghị lực phi thường vươn lên chiến thắng bệnh tật, khó khăn, ổn định sức khỏe, ổn định đời sống để chăm lo xây dựng gia đình, cuộc sống, tiếp tục cống hiến sức lực, trí tuệ, nêu tấm gương sáng trong cuộc sống học tập, lao động và công tác, tạo sự lan tỏa mạnh mẽ trong xã hội.
Nhiều thương bệnh binh nặng đã trở thành tấm gương làm kinh tế giỏi, đóng góp tích cực cho nhiều hoạt động phong trào thi đua tại địa phương.